Đợt điều hành xăng dầu đầu tiên của năm 2018, giá xăng A95 tăng mạnh, vượt mức 20.000 đồng một lít.
Nhưng lại không được Liên Bộ Công Thương Tài chính công bố công khai trong thông cáo báo chí điều hành giá xăng dầu.
Lâu nay liên bộ không điều hành giá xăng RON 95 do đây là mặt hàng cao cấp không thông dụng.
Do vậy các doanh nghiệp đầu mối được tự quyết theo cơ chế thị trường.
Loại xăng này cũng không có giá cơ sở mà liên bộ công bố như xăng A92 trước đây.
Chính điều này đã tạo sự hoài nghi trong dư luận.
Trong đợt điều chỉnh giá xăng vào hôm 4 tháng 1, theo thông cáo báo chí mà Bộ Công Thương gửi, thì giá xăng giữ nguyên, tăng giá dầu.
Nhưng thực tế, giá xăng giữ nguyên chỉ đúng với chủng loại xăng sinh học E5 RON 92.
Còn mặt hàng xăng RON 95 đã tăng giá mạnh tới 810 đồng một lít.
Chạm tới con số 20.290 đồng một lít đối với RON 95 tiêu chuẩn 4 và 20.090 đồng một lít đối với RON 95 tiêu chuẩn 3.
Theo các chuyên gia về xăng dầu.
Khi chưa ngưng sử dụng xăng A92 do tính thông dụng và tương đối phổ biến, nên liên bộ chỉ công bố giá cơ sở của xăng A92.
Còn khi định giá thì doanh nghiệp phải căn cứ vào chỉ số Ostan giữa A95 và A92 để mà định giá trong khung khoảng 3%.
Cho nên liên bộ không công bố giá cơ sở của xăng RON 95.
Tuy nhiên, khi đã ngưng sử dụng xăng A92 thì việc công bố giá cơ sở của xăng RON 95 là cần thiết.
Xăng A92 không còn nữa thì vấn đề là chúng ta phải công bố cái giá cơ sở của xăng A95.
Để có cái điều kiện để quản lý, để có điều kiện cho người tiêu dùng giám sát mà cũng thực hiện đúng pháp luật.
Bởi vì Nghị định 83 người ta quy định là giá cơ sở của xăng, mà xăng là gồm nhiều loại chứ không chỉ một loại nào cả.
Các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu cũng cho biết.
Giá xăng RON 95 tăng là theo thị trường thế giới.
Riêng xăng E5 RON 92 do nhà nước bình ổn, chi quỹ nên mới giữ giá.
Hơn nữa, cơ chế điều hành giá xăng dầu hiện nay theo chủ trương của chính phủ là hướng tới khuyến khích tiêu dùng xăng E5.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế cho rằng vẫn cần có cơ chế giám sát.
Xăng sinh học nó chênh ở mức độ hợp lý để khuyến khích người ta tiêu dùng.
Tuy nhiên nó cũng phải có một cái giới hạn để người ta kiểm soát được.
Cho nên kiểm soát được là gì?
Ở trên cơ sở cái giá cơ sở đấy, anh có thể cộng thêm một cái tỷ lệ khuyến khích nào đó để khuyến khích dùng xăng RON, xăng nhiên liệu sinh học.
Chứ không phải chỉ cứ nói thế mà không có định lượng.
Doanh nghiệp muốn cộng bao nhiêu thì cộng, không kiểm soát được.
Khuyến khích người tiêu dùng sử dụng xăng sinh học E.
Năm là đúng với chủ trương của nhà nước.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến vẫn hoài nghi bằng cách tăng giá một số mặt hàng xăng khác.
Thì có thực sự làm cho tâm lý của người tiêu dùng cảm thấy dễ chịu khi chuyển sang dùng xăng sinh học?
Và liệu rằng giá xăng có thực sự được điều hành theo cơ chế thị trường?